các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vay nặng lãi và làm rõ các vấn đề khác có liên quan đến hoạt động ở dịch vụ cầm đồ tại địa chỉ 280/17 Phan Đình Phùng, phường 2, thành phố Đà Lạt. Vào chiều ngày 28 tháng 9, đội cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an phường 2 thành phố Đà Lạt bắt giữ Trần Văn Tuấn quê tại Vĩnh Phúc.
Tuấn là tội phạm bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc ra quyết định truy nã vào ngày 18 tháng 9 năm 2018 vì tội cố ý gây thương tích.
Khám xét nơi làm việc của Tuấn do Hoàng Công Minh làm chủ, cơ quan công an cũng phát hiện một khẩu súng, một dao tự chế dài 35 cm.
Một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng, một gói ketamin và 109 viên nén màu hồng nghi là ma túy.
Cùng với năm xe gắn máy các loại.
Chủ cơ sở khai nhận thuê mặt bằng kinh doanh cầm đồ và cho vay.
Dù dịch vụ cầm đồ này chưa đủ điều kiện để kinh doanh nhưng đã đi vào hoạt động từ đầu tháng 8 năm 2018 cho đến nay.
Với mức vay từ 3 đến 10 triệu đồng một khách, tùy hình thức vay, trung bình mức lãi suất áp dụng là rất cao, từ 60 đến 240% một năm.
Thuê xe ô tô và cầm cố để lấy tiền trả nợ.
Bị cáo Đinh Văn Cường, trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian dài, Cường có vay mượn của nhiều người với số tiền vài trăm triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả.
Nên nảy sinh ý định thuê xe ô tô để cầm cố lấy tiền trả nợ.
Từ đầu năm 2017 đến ngày bị phát giác, Cường đã nhờ người làm giả một số giấy tờ xe mà Cường thuê được.
Cầm cố với số tiền từ 300 triệu đến 500 triệu đồng.
Với uy tín của bản thân hoặc nhờ các mối quan hệ quen biết, Cường đã thuê được tổng cộng 9 chiếc xe ô tô các loại và mang đi cầm cố được số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền có được, Cường dùng để chi trả cho các chủ nợ và tiêu xài cá nhân.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đinh Văn Cường 13 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Thưa quý vị, qua việc.
Tại thành phố Đà Nẵng thì chúng ta có thể thấy rằng dịch vụ cho thuê xe tự lái nở rộ trong những năm gần đây, xuất phát từ nhu cầu của một số cá nhân tổ chức và được đánh giá là khá tiện ích.
Tuy nhiên thì với những hình thức quản lý lỏng lẻo từ các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ này thì nhiều đối tượng đã lợi dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc thì cũng vì lợi dụng những mối quan hệ quen biết mà Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1991, trú tại thành phố Phúc Yên đã thuê xe ô tô.
Sau đó đến tiệm cầm đồ cầm lấy hàng trăm triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Anh đã bị bắt giữ và khởi tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên nhận được đơn đề nghị của anh Nguyễn Xuân Phong, trú tại phường Xuân Hòa, thành phố Vĩnh Yên.
Đề nghị cơ quan công an giải quyết theo quy định của pháp luật về việc Nguyễn Tuấn Anh thuê xe ô tô của mình từ cuối tháng 11 năm 2017 đến nay chưa trả.
Anh Phong đã liên lạc với Tuấn Anh nhiều lần nhưng không được.
Thì bảo là có thỏa thuận với nhau bằng miệng là cháu mượn cái xe của chú, cháu chở sếp đi công tác thì cháu mượn 15 ngày.
Sau hết 15 ngày và đến hết 15 ngày thì tôi có gọi điện thì toàn bộ liên lạc bị cắt đứt, không liên lạc được.
Sau khi tiếp nhận đơn đề nghị, Công an thành phố Phúc Yên đã xác định có dấu hiệu phạm tội và tiến hành các biện pháp điều tra theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam phục vụ công tác điều tra đối với Nguyễn Tuấn Anh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng khai nhận do cần tiền làm ăn nên đã nảy sinh ý định thuê xe ô tô tự lái đem cầm cố lấy 150 triệu đồng.
Nên tôi hỏi thuê xe của anh Phong để đi lại phục vụ mục đích đi lại hàng ngày.
Rồi là trong thời gian đấy thì có nảy ý định là cắm chiếc xe đấy.
Để lấy tiền đi nhập hàng về.
Tính là đến trước ngày hết hạn thuê xe thì sẽ có tiền để lấy lại chiếc xe đấy để trả cho anh Phong.
Nhưng mà trong thời gian làm việc không đạt được như ý muốn.
Không có khả năng hoàn lại số tiền đấy để chuộc xe về.
Nên trốn ở bên Trung Quốc một thời gian.
Thì Tuấn Anh có đi xe về quán nhà tôi.
Thì tôi kiểm tra giấy tờ xe và xe đầy đủ.
Thì hỏi là xe không chính chủ và giấy tờ gốc đâu.
Thì Tuấn Anh có bảo là xe này em vừa mua lại vừa ra về.
Thì cũng qua một số người ta giới thiệu thì biết là Tuấn Anh nó buôn xe.
Thì tôi có tin tưởng và cho Tuấn Anh vay 150 triệu.
Đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã làm rõ.
Ngoài vụ lừa đảo chiếm đoạt xe ô tô của anh Phong đem đi cầm cố.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Nguyễn Tuấn Anh đã thuê xe ô tô tự lái của anh Vũ Ngọc Yến.
Trú tại phường Xuân Hòa, thành phố Phúc Yên.
Sau đó đem đi cầm cố lấy 100 triệu đồng.
Số tiền trên Tuấn Anh dùng vào mục đích tiêu xài cá nhân hết.
Cho thuê hoặc cá nhân cho thuê xe ô tô tự lái thì cần phải chấp hành đúng các quy định của nhà nước trong cái việc mà cho thuê xe ô tô tự lái, rồi thì phải tìm hiểu rõ về nhân thân cái người cho người thuê xe, cũng như việc xem xét cái mục đích thuê xe của người ta có là chính đáng không. Ngoài ra thì cũng đề nghị là các tổ chức cũng như cá nhân cũng phải lắp đặt cái hệ thống cái định vị giám sát hành trình.
Để kịp thời phát hiện những cái biểu hiện bất thường trong cái quá trình sử dụng cái xe thuê.
Đối với các chủ hiệu cầm đồ thì yêu cầu là phải chấp hành đúng quy định của nhà nước.
Liên quan lĩnh vực kinh doanh có điều kiện.
Khi mà tiếp xúc với các đối tượng đến để cầm cố xe ô tô thì yêu cầu các chủ hiệu cầm đồ.
Phải kiểm tra rõ về cái nhân thân lai lịch người đến cầm cố.
Và đặc biệt là phải xem xét cái nguồn gốc cái tài sản cầm cố.
Phương tiện đó là hợp pháp không, đặc biệt là trong cái quá trình tiếp xúc các đối tượng thì phải kịp thời phát hiện.
Những biểu hiện nghi vấn và phải báo cáo ngay cơ quan công an để phối hợp giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa thành công ổ cờ bạc.
Tạm giữ 46 đối tượng và thu giữ 1 tỷ 100 triệu đồng tiền tang vật.
Trong một căn biệt thự thuộc khu phố 2, phường An Phú, thị xã Thuận An.
Vào khoảng 16 h ngày 29 tháng 9, lực lượng công an bất ngờ đột kích vào căn biệt thự.
Thuộc khu phố 2, phường An Phú, thị xã Thuận An do vợ chồng Võ Thanh Tùng.
Và vợ là Huỳnh Thị Ngọc Liên làm chủ.
Lúc này trong căn biệt thự có 46 con bạc đang tham gia đá gà và lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 1,1 tỷ đồng các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Và nhiều dụng cụ các đối tượng dùng để chơi đánh bạc.
Qua làm việc, Võ Thanh Tùng và Huỳnh Thị Ngọc Liên thừa nhận đã tổ chức sòng bạc này.
Cho các con bạc tới chơi và thu tiền sâu 2 triệu đồng một giờ đối với lắc tài xỉu.
Và thu 5% tổng số tiền con bạc thắng đá gà.
Được biết mỗi ngày có khoảng 50 đến 60 người thường xuyên tới đây chơi đánh bạc.
Và vụ việc thì đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Công an phường 8 thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang đối tượng Trương Tấn Phát.
Tên hay gọi là Phát.
Chùa, thường trú tại phường 8 thành phố Sóc Trăng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào lúc 13 h 30 phút ngày 28 tháng 9, lợi dụng sơ hở tại nhà kho số 574 đường Lê Duẩn.
Phát đã dùng đoàn bẻ khóa lấy trộm một chiếc xe máy.
Trong lúc đối tượng chạy xe đến đoạn đường thuộc ngã tư Lê Duẩn, Cao Thắng.
Thì anh Nguyễn Công Hiến là chủ nhân của chiếc xe phát hiện chi hô.
Và cùng với người dân bắt được đối tượng rồi báo ngay cho lực lượng công an phường 8.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã đưa đối tượng cùng với tang vật về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phát khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, trong khoảng thời gian từ cuối tháng 8 đến giữa tháng 9 năm 2000.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai liên tục xảy ra các vụ cướp giật tài sản.
Qua đơn trình báo của các bị hại thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Xác định phương thức, thủ đoạn cũng như thời gian gây án.
Các đối tượng tương đối giống nhau, do đó đã tiến hành xác lập chuyên án truy xét để đấu tranh triệt phá.
Và sau một thời gian tích cực điều tra, đeo bám địa bàn, đối tượng.
Vào ngày 29 tháng 9, công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang hai đối tượng.
Đang chuẩn bị ép sát một phụ nữ đi đường để cướp giật tài sản.
Hai đối tượng bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ gồm Huỳnh Quang Trí và Phạm Điền Minh Hải.
Cả hai cùng chú tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trước đó vào khoảng 8 giờ.
Phút ngày 29 tháng 9, các trinh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa phát hiện Hải và Trí.
đang điều khiển xe máy lưu thông trên đường Đồng Khởi thuộc địa phận phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa có biểu hiện nghi vấn nên đã bắt giữ.
Qua đấu tranh, các đối tượng này khai nhận đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản.
Chiếm đoạt gần 100 triệu đồng.
Gần đây nhất là vào khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 9, Trí và Hải đã thực hiện vụ cướp giật giỏ sách.
Bên trong có 30 triệu đồng của chị Nguyễn Thị Thanh Thảo.
Trú tại phường Trảng Dài. Khi chị Thảo đang điều khiển xe mô tô trên đường Hà Huy Giáp.
Thuộc khu phố 2, phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Thường là sáng chí hai điện thoại tôi về.
Rủ tôi đi uống cà phê và sau đó hai người đi, Chí chở tôi đi trên chiếc Xinh màu đen.
Chạy vòng vòng hướng Biên Hòa, thấy phụ nữ nào mà sơ hở.
Chí liền ra hiệu ép sát vô để tôi giật.
Và sau đó về tiền thì chia đôi.
Còn điện thoại thì dư.
Chí giữ, không biết Chí làm gì. Cụ thể là thực hiện đó là được 7 vụ.
Được biết, hai đối tượng Phạm Điền Minh Hải và Huỳnh Quang Trí đều nghiện ma túy.
Và có tiền án về tội cướp giật tài sản, mới ra tù vào cuối năm hai nghìn.
Nhưng đến nay lại tiếp tục quay lại con đường cũ.
Theo như khai nhận hành vi phạm tội của hai đối tượng này.
Thời gian gây án thường xảy ra vào ban đêm trên một số tuyến đường vắng.
Phát hiện phụ nữ điều khiển xe máy.
Mang tài sản giá trị.
Là đuổi theo thực hiện hành vi phạm tội.
Trước cái tình hình của bọn tội phạm cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố.
Thì cũng đề nghị quần chúng nhân dân hỗ trợ lực lượng công an trong công tác phòng ngừa tội phạm.
Khi đi đường, khi lưu thông trên các tuyến đường.
Thì không nên đeo các dây chuyền hở hở cổ.
Cũng như là khi không nên để những tài sản có giá trị trong các giỏ xách.
Treo trên các ghi đông xe.
Điều này rất là dễ cho bọn tội phạm lợi dụng để hoạt động gây án.
Trước tình hình tội phạm cướp giật tài sản liên tục gia tăng.
Công an thành phố Biên Hòa đã chỉ đạo cho công an 26 phường xã trên địa bàn thành phố.
Tăng cường công tác tuần tra khép kín địa bàn.
Kịp thời thông báo về các phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các loại tội.
Phạm để người dân biết nhằm chủ động phòng ngừa.
Nhất là với tội phạm cướp giật tài sản.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại huyện Xuyên Mộc.
Bà Rịa Vũng Tàu giữa hai xe ô tô đã khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Còn 6 người khác bị thương.
Khoảng 1 giờ 15 phút ngày 30 tháng 9 tại km 25 + 800 quốc lộ 55, huyện Xuyên Mộc.
Xe ô tô 7 chỗ trên xe 4 người.
Đang lưu thông trên quốc lộ 55 hướng từ thị trấn Phước Bửu.
Huyện Xuyên Mộc đi thành phố Bà Rịa.
Khi đến km 25 + 800 thì xảy ra tai nạn với xe ô tô 4 chỗ khác.
Trên xe có ba người đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú va mạnh đã khiến cho hai người trên xe bốn chỗ tử vong tại chỗ.
Còn 6 người khác bị thương.
Công an huyện Xuyên Mộc phối hợp với công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tiếp theo bản tin thì biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Trọng Nghĩa, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 18, phường Hạ Long, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội hiếp dâm.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Quý Cao, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 18A4 Đồng Tâm.
Phường Lạch Tray, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Kiên Trung, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 46B Quang Trung.
Phường Bà Triệu, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Bị công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định ra quyết định truy nã về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi thông tin
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối bản tin là thông tin dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Kính chào quý vị và các bạn.
Miền Bắc đang bước vào những ngày giữa mùa thu.
Tiết trời hơi se lạnh nhờ tác động của đợt không khí lạnh đầu mùa.
Dự báo trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh sẽ tiếp tục được bổ sung.
Vì vậy mà các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ sẽ ít biến đổi.
Ít mưa, đêm và sáng trời hơi se lạnh, còn ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động xung quanh ngưỡng 32 độ.
Tương tự, ở phía Đông Bắc Bộ cũng sẽ chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên vào những ngày đầu của tuần tới, đêm và sáng trời sẽ hơi se lạnh.
Nhiệt độ ngày đêm duy trì ở ngưỡng.
Từ 21 đến 31 độ.
Mưa nhỏ cũng có thể xuất hiện ở diện cục bộ vào buổi sáng và tối muộn.
Nhưng nhìn chung là không gây trở ngại nào cho hoạt động lưu thông của người dân nơi đây.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do tác động của khối không khí lạnh.
Cùng rãnh ngáp thấp nên mưa rào và rông vẫn tiếp tục duy trì trong những ngày tới.
Tập trung chính tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực không cao.
Ngày đêm dao động từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận do chịu ảnh hưởng của giải thời tiết xấu.
Nên cũng có mưa rào và dông rải rác.
Riêng các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên sẽ có mưa vừa đến mưa to và rông.
Do có mưa nên nền nhiệt tại khu vực không cao, không có nhiều biến đổi.
Cao nhất trong ngày dao động từ 30 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên do nằm ở rìa phía nam của hệ thống gây mưa tại Trung Bộ.
Nên vẫn duy trì mưa rông rải rác về chiều tối.
Tuy nhiên, một số tỉnh ở phía Bắc như Con Tum, Gia Lai có thể đạt lượng mưa vừa.
Nên người dân cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan trong cơn dông.
Như là tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu ảnh hưởng của giải thời tiết xấu tại Trung Bộ.
Nên tiếp tục duy trì mưa và dông rải rác.
Tập trung về chiều tối.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nền nhiệt cao nhất ban ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ.